Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với hai bị cáo.
Mã Tinh Kim, chú tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc và Triệu Văn Xuyên, chú tại tỉnh Cao Bằng.
Về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Ngày 6 tháng 9 năm 2020, Mã Tinh Kim cùng với Triệu Văn Xuyên được một người Trung Quốc.
Tên là Nho thuê đón dẫn 8 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó Xuyên đi về nhà, còn Chu Dương là một trong số 8 người nhập cảnh trái phép.
Đi tìm nước uống thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Sau đó, khi Kim đang dẫn những người còn lại quay lại đường cũ để về Trung Quốc.
Thì bị lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng phát hiện.
Vào chiều ngày 8 tháng 9 năm 2020, sau khi xác minh làm rõ, lực lượng chức năng đã bắt giữ Triệu Văn Xuyên.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Căn cứ hành vi phạm tội, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt Mã Tinh Kim và Triệu Văn Xuyên.
Mỗi bị cáo 5 năm 6 tháng tù giam.